Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam, sau đó vận chuyển qua nước thứ ba để tiêu thụ, vừa bị Công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin cùng một số tang vật có liên quan.
Sau khi chuyên án được xác lập, lực lượng trinh sát đã bám sát, theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 h 15 phút ngày 22 tháng 5, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số, trú tại huyện Bảo Thắng khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người.
Bên trong có chứa 10 bánh heroin đang di chuyển bằng xe mô tô trên địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên của một người từ Điện Biên.
Mang sang để bán kiếm lời, nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng.
Sinh năm 1979, trú tại thị xã Sapa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin, 1.500 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án 10 bánh ma túy đã được công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với tội phạm đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn, bắt giữ 10 đối tượng. Bước đầu chứng minh được số tiền mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 10 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc này là hai đối tượng Trần Danh Dũng, 40 tuổi, chú thành phố Vinh và Trần Thị Kim Anh, 26 tuổi, chú huyện Nghi Lộc.
Quá trình theo dõi, thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, ngày 26 tháng 5, cơ quan công an đã bắt, khám xét đồng loạt nơi ở của 10 đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Thu giữ một iPad, 13 điện thoại di động các loại, một giấy ghi số lô số đề.
Bước đầu cơ quan chức năng chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề từ đầu tháng 5 năm 2023 cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 10 tỷ đồng.
Riêng trong ngày các đối tượng bị bắt giữ, các đối tượng đã đánh bạc.
Với số tiền gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Võ Khắc Duy, 18 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 22 tháng 9 năm 2022, tại quán cà phê ở quận Liên Chiểu, Duy gặp em T, 15 tuổi, chú quận Liên Chiểu cũng đang uống cà phê với bạn.
Do em này từng đánh bạn của Duy nên Duy.
Mũ bảo hiểm đập vào đầu Tê khiến em này bất tỉnh, gục tại chỗ.
Thấy bạn bị đánh bất ngờ, nhóm bạn T truy đuổi.
Tê được đưa đi cấp cứu, hậu quả Tê bị chấn thương sọ não, thương tích 50%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Võ Khắc Duy 7 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra truy bắt nhóm đối tượng bịt mặt chặn xe khách đập phá trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cư Né.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 1 tháng 6, xe khách Ngọc Thông chở theo khoảng 40 hành khách.
Khi đến tại địa phận xã Cư Né, huyện Crong Búc, xe khách này bất ngờ bị nhiều đối tượng chặn đường, dùng hung khí phá hoại, đập vỡ kính xe từ bốn phía.
Sự việc chỉ dừng lại khi tài xế dùng bình chữa cháy xịt ra ngoài cửa thì những đối tượng này mới bỏ chạy.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, tài xế đã gọi điện cho nhà xe, điều xe đến hỗ trợ đưa khách di chuyển theo lộ trình.
Đồng thời điều khiển chiếc xe bị đập phá đến trụ sở công an để trình báo.
Hiện công an huyện Crong Búc đang tiến hành công tác khám nghiệm, định giá tài sản của xe khách bị đập phá và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Do có mâu thuẫn từ trước, hai nhóm thanh thiếu niên ở An Giang đã hẹn nhau sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Vào khoảng 15 h ngày 1 tháng 6, qua công tác quản lý địa bàn, đối tượng cùng với sự hỗ trợ của người dân.
Công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên triển khai lực lượng tuần tra. Khi đến khu vực nhà thiếu nhi An Giang, phát hiện 10 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 21 tuổi cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Đang tụ tập cùng nhiều hung khí bao gồm hai cây dao phóng lợn, ba cây mã tấu và một cây chĩa.
Qua làm việc, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên.
Ở thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, hai nhóm hẹn nhau đến khu vực trên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, hai nhóm chưa kịp đánh nhau thì bị lực lượng công an kịp thời ngăn chặn.
Thưa quý vị và các bạn, thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc.
Thế nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để không cho họ về nước.
Bị can Phan Công Quốc, chú tỉnh Sóc Trăng vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu truy tố về tội danh cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Trước đó, Phan Công Quốc đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam vào ngày 15 tháng 11 năm 2022 để điều tra.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định năm hai nghìn.
Phan Công Quốc xuất cảnh sang Nga theo hình thức đi du lịch rồi ở lại mở xưởng may quần áo.
Quốc đã móc nối với cha mẹ ruột đang ở Việt Nam, tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm.
Với điều kiện đưa trước cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí, thủ tục xuất cảnh.
Bằng thủ đoạn trên, từ năm 2012 đến năm 2016, Quốc đã đưa thành công 70 công dân Việt Nam.
Từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga để lao động.
Tuy nhiên, khi người lao động đến xưởng may tại Nga.
Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng, giám sát chặt chẽ không cho họ ra ngoài.
Nhiều người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn nhưng Quốc không đồng ý.
Và yêu cầu họ phải liên hệ với người thân để chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng thì mới được về Việt Nam.
Trong đó có 39 công dân vì người nhà không đủ tiền chuyển cho Quốc nên bị Quốc nhốt trong nhà kho.
Thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để cưỡng ép ở lại nước ngoài trái phép.
Theo thống kê, lao động trên địa bàn tỉnh Nghệ An làm việc tại nước ngoài có mức thu nhập bình quân từ 17 cho đến 35 triệu đồng một tháng.
Thế nhưng đó là con số thống kê với những lao động chính thức đi theo dạng hợp đồng.
Và trong khi đó thì vẫn còn có những trường hợp làm việc, cư trú bất hợp pháp bằng hình thức vượt biên trái phép.
Đi du lịch, thăm người thân rồi trốn ở lại.
Khó mà định lược được cái thu nhập thực tế của những người như thế này.
Thế nhưng rất nhiều vụ việc được phát hiện thời gian qua.
Cho thấy không ít người đã phải làm việc trong những điều kiện tồi tệ, bị ngược đãi, đe dọa đến sức khỏe.
Thậm chí còn bị đẩy vào con đường phạm pháp, là nạn nhân của bọn mua bán người.
Đã có nhiều trường hợp rơi vào cảnh bi đát, nợ nần chồng chất một khi đã sa chân vào con đường lao động bất hợp pháp.
Nghe lời rủ dê, việc nhẹ lương cao, anh Lê Duy Đông đã vượt biên sang Campuchia làm việc tại casino.
Trong 3 tháng làm việc tại đây, anh Đông thường xuyên bị bỏ đói, đánh đập vì không kiếm đủ khách chơi.
Để giữ mạng sống, mẹ già ở quê phải vay mượn 50 triệu đồng để chuộc anh về.
Không biết, em biết là làm kiểu mà lừa đảo trên mạng đâu. Sang bên mới biết, mà biết thì cái lúc đó lên về rồi. Họ hay nhà đánh đập, nên là điện về để là xin tiền để chuộc thân. Thì tôi có vay 50 triệu để gửi về cho con về. Thì mấy con về được cũng chứ không biết khi nào con về được. Năm 2022, anh Nguyễn Văn Trung sang Trung Quốc tìm kiếm việc làm.
Tại đây anh thường xuyên bị chủ cấp lương bạo hành.
Thế nhưng anh phải cắn răng chịu đựng, sống chui lủi do không có giấy tờ.
Mới đây, gia đình anh Trung đã phải bỏ ra 70 triệu đồng để chuộc anh về nước.
Nhiều lúc đây chủ chiếc đấy là cướp lương là vì là không giá lương công nhân này, khổ là kiểu mình đi làm mất hợp pháp đấy, kiểu là trốn chui trốn lủi đó thì mình phải chịu anh ạ.
Chịu để cố ngày về thôi.
Do là vì là sang là không có giấy tờ, cho nên là cái việc bảo hộ của chính quyền của các nước sở tại là nó cũng hạn chế.
Thì qua công tác điều tra thì thời gian qua thì cũng phát hiện nhiều trường hợp là đã bị đánh đập.
Cho nên là cái việc mà lao động bên đấy là tiềm ẩn rất nhiều cái nguy hiểm.
Phải vay mượn tiền để chuộc người thân trở về nước, cộng với chi phí đã phải bỏ ra trước đó để vượt biên.
Giờ đây, nhiều gia đình phải đối mặt với những gánh nặng nợ nần, món nợ chưa biết sẽ còn đeo bám.
Tới bao giờ.